Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, ở các tỉnh phía Nam, nắng nóng vẫn liên tục kéo dài và đang được đẩy lên tới đỉnh điểm.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn chưa có sự biến động đáng kể.
Khu vực này vẫn chịu sự chia phối của khối khí biển ở các mực khí quyển trên cao.
Nên hầu hết các nơi trên khu vực vẫn duy trì thời tiết nắng nóng nhiều và nền nhiệt cao.
Mức nhiệt cao nhất ở hai khu vực phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Riêng khu vực miền Đông Nam Bộ nhiệt độ cao hơn, phổ biến từ 37 đến 39 độ.
Có nơi 40 độ, tức là ở ngưỡng nắng nóng gai gắt, có nơi đặc biệt gai gắt.
Đối với các tỉnh duyên hải miền Trung, dự báo trong đêm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến với khu vực Bình Thuận đều phổ biến ít mưa, ban ngày trời nắng.
Trong đó khu vực từ Thanh Hòa đến Phú Yên có nắng nóng với nhiệt độ khu vực này phổ biến từ 35 đến 38 độ.
Phần còn lại của miền Trung là các tỉnh Nam Trung Bộ.
Cường độ và thời gian nắng không mạnh như phần phía Bắc nên nhiệt độ thấp hơn, phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Đến chiều tối có mưa rào và rông ở một vài nơi trong thời đoạn ngắn.
Trở ra với các tỉnh Bắc Bộ, dự báo trong đêm nay khu vực vùng núi sẽ chịu tác động của vùng hội tụ gió trên cao.
Nên sẽ có mưa rông xuất hiện một vài nơi.
Trong cơn rông luôn tiềm ẩn nguy cơ xảy ra lốc xét, gió giật mạnh nên người dân cần chú ý.
Còn sang ngày mai, khu vực phía Tây Bắc Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp.
Phía Tây nên sẽ có nắng nóng, có nơi có nắng gai gắt với nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 35 đến 38 độ.
Trong khi đó, với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ vừa chịu tác động của vùng áp thấp, có thêm gió đông nam từ biển vào.
Nên ngày mai trời nắng nhưng không quá nóng, nhiệt độ cao nhất trong ngày ở đây giao động từ 32 đến 35 độ.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông và giữa Biển Đông, trong đó có huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió hướng đông nam đến nam, cường độ yếu chỉ khoảng cấp 3, cấp 4.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông và vùng biển của huyện đảo Trường Sa có gió đông thổi nhẹ.
Cả hai huyện đảo đều không mưa, thời tiết thuận lợi cho hoạt động hàng hải.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.